hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về tình hình an ninh trật tự trên cả nước đến thời điểm này. Xin mời chị Thu Hương. Vâng, xin chào anh Anh Vũ, xin chào Bích Liên. Kính chào quý vị và các bạn. Sáng nay ngày 22 tháng 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC và các đồng phạm.
Bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tham ô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Theo đó, cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN Đinh La Thăng bị tuyên phạt 13 năm tù giam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị tuyên phạt 14 năm tù về tội cố ý làm trái.
Trung thân về tội tham mô tài sản, tổng hình phạt là trung thân.
Cựu tổng giám đốc PVN Phùng Đình Thực nhận mức án 9 năm tù.
Hai cựu phó tổng giám đốc Nguyễn Quốc Khánh và Nguyễn Xuân Sơn cùng nhận mức án 9 năm.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Hải Dương. Đây là hình ảnh do camera quan sát của một hộ gia đình bị hại tại thành phố Hải Dương ghi lại được khi bị tên trộm đột nhập.
Điều đáng nói là đối tượng đột nhập trong lúc các thành viên của gia đình đều ở nhà và đang sinh hoạt tại tầng dưới.
Đối tượng đã vào lục lọi trộm cắp được số tài sản có tổng giá trị hơn 1,5 tỷ đồng và chỉ tẩu thoát khi bị người nhà phát hiện hô hoán.
Sau một thời gian điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hải Dương đã làm rõ bắt giữ đối tượng Phạm Đăng Hồng, chú huyện Tứ Kỳ.
Và bước đầu đã làm rõ 5 vụ trộm cắp khác mà đối tượng này gây ra. Đi qua em nhìn thấy.
Trên mái tầng thượng là mở hé cửa, bắt đầu em trèo rào lên cây mít, em lên mái, em xuống em lục vào, lúc xuống em vào phòng trẻ em, em lấy được một cái mũ che em đội đầu với một con lợn thì em mang ra ban công em đập, không có tiền. Nó quay lại phòng ngủ thì em vào, em thấy túi xách phụ nữ để ở góc giường. Em mở ra thì bên trong có một ví nam, một túi bao da chưa biết là cái gì. Khi mở ngăn phụ bên cạnh có 10 triệu đồng.
Theo quy luật, đây đang là thời điểm mà tội phạm trộm cắp gia tăng hoạt động.
Qua một tháng thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ gần chục đối tượng, làm rõ trên 20 vụ trộm cắp trên địa bàn.
thủ đoàn hoạt động của các đối tượng
Đối tượng khá đa dạng, chúng thường theo dõi trước quy luật sinh hoạt của các thành viên trong gia đình trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Tài sản trộm cắp cũng rất đa dạng, có thể là xe máy, tiền vàng, điện thoại, nữ trang hoặc bất cứ thứ gì mà chúng có thể lấy đi một cách nhanh chóng.
Nhiều đối tượng còn tỏ ra manh động, liều lĩnh, sẵn sàng cậy cửa, phá khóa hoặc đột nhập vào nhà ngay khi có chủ ở nhà để trộm cắp. Để phòng ngừa ngăn chặn với cái loại tội phạm này thì chúng tôi tiến hành tăng cường cái việc tuyên truyền cho quần chúng nhân dân biết về các cái phương thức.

đối tượng khá đa dạng chúng thường theo dõi trước quy luật sinh hoạt của các đối tượng
Dụng trộm cắp dẫn đến mất tài sản, ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương. Phần cuối là thông tin về việc triệt xóa các tụ điểm đánh bạc tại Đồng Nai và Bến Tre. Khoảng 22 giờ tối qua, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ kiểm tra cơ sở game bắn cá tại khu phố 11, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, phát hiện nhiều sai phạm dưới hình thức biến tướng của trò chơi game bắn cá để đánh bạc do Võ Đình Tú điều hành.
Cơ quan công an xác định 22 đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức chơi trên máy game bắn cá.
Khám xét nơi ở tại tiệm do Võ Đình Tú điều hành, công an thu giữ hơn 60 triệu đồng tiền mặt cùng ba mã tấu, đồng thời thu giữ hàng chục triệu đồng từ các con bạc tham gia đánh bạc.
Bước đầu Tú khai nhận tiệm game này đã hoạt động được hơn một năm nay, mỗi ngày chia thành 2 ca, hoạt động 22 đến 24 giờ mỗi ngày, với nhiều con bạc đến từ Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Công an đã tạm giữ 7 máy game bắn cá cùng hàng chục đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng trong ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất nhà ông Bùi Gia Phúc ở ấp 3 xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre.
Khi lực lượng công an ập vào, có 18 đối tượng đang tham gia đánh bạc đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt được 7 đối tượng, tạm giữ tang vật gồm 4 con gà, 2 bộ cựa sắt, 8 xe máy, 6 điện thoại di động cùng số tiền gần 30 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà này đã hoạt động được gần một tháng nay, hàng ngày có rất nhiều đối tượng tại địa phương và các nơi khác đến để tham gia đánh bạc. Quý vị và các bạn.